Xin kính chào quý vị khán giả của bản tin 113 online.
Thưa quý vị, theo đúng kế hoạch, sáng nay 15 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã bắt đầu phiên tòa hình sự phúc thẩm.
Xem xét đơn kháng cáo của cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cùng 11 bị cáo khác trong vụ Việt Á.
Bị cáo Nguyễn Thanh Long là người cuối cùng trong số 11 người kháng cáo được cảnh sát dẫn giải đến tòa phúc thẩm vào sáng ngày hôm nay.
Trước phiên tòa này, bị cáo Nguyễn Thanh Long đã nộp khắc phục thêm 1 tỷ đồng và tiếp tục kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Bản án 18 năm tù do nhận hối lộ hơn 2,2 triệu đô la Mỹ.
Các bị cáo Phan Quốc Việt và 10 người khác cũng có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt, xin thay đổi từ tù giam sang tù treo.
Trước đó, theo bản án sơ thẩm, khi dịch COVID-19 bùng phát mạnh ở Việt Nam, Phan Quốc Việt thực hiện nhiều cách thức khác nhau.
Để công ty Việt Á được thực hiện đề tài nghiên cứu sản xuất bộ sinh phẩm xét nghiệm cùng Học viện Quân y.
Sau đó Việt cùng đồng phạm biến sản phẩm nghiên cứu do nhà nước sở hữu thành của Việt Á trái quy định.
Việt đã đưa hối lộ cho nhiều quan chức bộ ngành địa phương, nâng giá bộ sinh phẩm cao gấp 3 lần quy định.
Tổng cộng có hơn 4,5 triệu bộ sinh phẩm xét nghiệm đã được công ty Việt Á bán ra, gây thiệt hại 1.235 tỷ đồng, gồm 402 tỷ đồng thuộc về nhà nước.
Để phục vụ yêu cầu điều tra vụ án, bảo đảm quyền lợi của người bị hại theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục tìm người bị hại còn dư nợ trái phiếu của 25 gói trái phiếu liên quan đến vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và các tổ chức có liên quan giai đoạn 2.
Kết quả điều tra xác định, từ năm 2018.
Đến năm 2020, các đối tượng có liên quan tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Công ty Cổ phần Tập đoàn Đầu tư An Đông, Công ty Cổ phần Đầu tư Quang Thuận, Công ty Cổ phần Dịch vụ Thương mại Thành phố Hồ Chí Minh, Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Sunny World và các tổ chức khác đã có hành vi gian dối, làm trái quy định của pháp luật, tạo lập 25 gói trái phiếu với tổng giá trị 30.081 tỷ đồng để bán cho người mua, các trái chủ, huy động tiền và chiếm đoạt.
Căn cứ kết quả điều tra.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định những trái chủ sở hữu 25 mã trái phiếu do 4 công ty phát hành nêu trên tại thời điểm khởi tố vụ án hình sự là bị hại của vụ án và đã ủy thác cho Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an các tỉnh, thành phố tiếp nhận thông tin, lấy lời khai bị hại để xem xét giải quyết.
Tuy nhiên, còn nhiều người không hợp tác hoặc đã chuyển nơi cư trú, không đến trình báo.
Để phục vụ yêu cầu điều tra vụ án, bảo đảm quyền lợi của người bị hại theo quy định của pháp luật, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị người bị hại còn dư nợ trái phiếu của 25 gói trái phiếu trên khẩn trương đến Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an các tỉnh, thành phố, nơi người bị hại cư trú hoặc nơi phát sinh hợp đồng mua bán trái phiếu, phối hợp làm việc, cung cấp thông tin, tài liệu, hợp đồng liên quan đến việc mua bán trái phiếu hoặc chuyển đơn đề nghị theo mẫu của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ban hành để được.
Giải quyết, bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp. Nếu người bị hại không đến làm việc, phối hợp cung cấp thông tin, tài liệu trước thời điểm kết thúc điều tra vụ án, thì cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an không có căn cứ để xem xét, giải quyết quyền và lợi ích hợp pháp trong vụ án.
Lừa đảo chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng qua mua bán bất động sản, Hồ Thủy Tiên, chú tại quận Hải Châu vừa bị công an thành phố Đà Nẵng khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam để điều tra.
Vào ngày 20 tháng 4 năm 2020, vợ chồng của bị hại trú tại quận Hải Châu có mua của vợ chồng Tiên một mảnh đất với giá là 10 tỷ đồng. Sau khi chuyển đủ số tiền mua đất và đến văn phòng công chứng để thực hiện việc chuyển nhượng thì vợ chồng bị hại mới phát hiện thửa đất trên đã được thế chấp cho ngân hàng.
Ngày 28 tháng 3 năm 2023, Tiên đã bán lô đất trên cho người khác. Đến ngày 3 tháng 7 năm 2023, bị hại tiếp tục mua của Tiên một mảnh đất khác với số tiền hơn 9,7 tỷ đồng. Sau đó bị hại tiếp tục phát hiện.
Lô đất này đã được vợ chồng Tiên ủy quyền mua bán cho người khác. Qua điều tra xác định, vợ chồng Hồ Thủy Tiên biết việc ủy quyền lô đất cho người khác nhưng vẫn đồng ý bán cho bị hại và chiếm đoạt số tiền hàng chục tỷ đồng.
Thủ đoạn của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì luôn biến hóa, có thể vẫn phương thức này nhưng các đối tượng sẽ thay đổi một vài chi tiết trong kịch bản là người dân hoàn toàn có thể sập bẫy.
Minh chứng là những nạn nhân mới vẫn được phát hiện mỗi ngày.
Trong đó có cả những người.
Có trình độ, có vị trí xã hội.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại tỉnh Quảng Ninh.
Địa phương chỉ tính từ đầu năm đến nay đã tiếp nhận thông tin lừa đảo với số tiền hơn 200 tỷ đồng.
Lê Văn Sự là đối tượng vừa bị công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh bắt và khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ tháng 3 đến tháng 4 năm 2024, Sự đã lừa và chiếm đoạt của 5 bị hại ở nhiều tỉnh thành khác nhau số tiền 170 triệu đồng.
Sự đã tự xưng là trung tướng công an.
Có nguồn tiền lớn từ nước ngoài chuyển về Việt Nam, cần nhờ người nhận giúp và có chia hoa hồng.
Ai muốn tham gia thì phải ứng trước một khoản tiền, nâng cấp tài khoản ngân hàng.
Để chiếm đoạt tài sản thì các đối tượng này đã trực tiếp đánh vào lòng tham của các bị hại.
Về bản chất mà nói thì các cái lợi ích kinh tế, các cái tài sản này không thể tự nhiên nó có một cách dễ dàng như vậy được.
Khi mà phát hiện ra các thông tin đấy, đề nghị là quần chúng nhân dân.
Cung cấp ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để chúng tôi sẽ tiến hành các biện pháp điều tra xác minh.
Từ đầu năm 2024 đến nay, Công an tỉnh Quảng Ninh đã tiếp nhận xử lý 103 vụ việc, vụ án liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Số tiền các nạn nhân trình báo lên đến hơn 200 tỷ đồng.
Trong đó, ngoài các thủ đoạn mời gọi đầu tư qua mạng, làm việc nhẹ lương cao, đối tượng lừa đảo còn mạo danh các cơ quan tư pháp liên lạc, đe dọa nạn nhân có thân nhân hoặc chính bản thân nạn nhân liên.
Quan đến vụ án đang được điều tra, hoặc hứa hẹn hỗ trợ nạn nhân lấy lại tiền đã bị lừa đảo.
Số khác mạo danh công an phường, xã gửi đường link giả mạo ứng dụng VNeID chứa mã độc, đánh cắp thông tin cá nhân để chiếm đoạt tài sản.
Nếu như các đối tượng lừa đảo giới thiệu là cơ quan nào thì có thể sử dụng cái mạng xã hội, tra cái thông tin số điện thoại trực ban của các đơn vị cơ quan đó để hỏi đến các cơ quan đó để xác minh trước khi tin và làm theo tất cả những cái yêu cầu.
Đối tượng và đặc biệt là phải chấp hành một cái nguyên tắc, đó là không chuyển tiền, vì tất cả những cái hoạt động của cơ quan chức năng nhà nước là không có cái hoạt động chuyển tiền qua tài khoản.
Người dân chúng ta cần phải thường xuyên thông qua các phương tiện thông tin truyền thông cập nhật các phương thức thủ đoạn phạm tội mới để tránh cái việc mà chúng ta trở thành nạn nhân của các hoạt động lừa đảo.
Trong trường hợp mà người dân chúng ta đã bị lừa thì chúng ta cần phải đến trình báo cơ quan công an gần nhất để được hỗ trợ và giải quyết.
Tuyệt đối không được tin tưởng vào các hội nhóm trên không gian mạng quảng cáo với chiêu trò là có thể lấy lại được tiền.
Ngoài việc thông tin cá nhân có thể bị lộ lọt khi tham gia mua bán trên livestream, hiện nay trên mạng xã hội xuất hiện nhiều hội nhóm cung cấp dịch vụ tra cứu thông tin cá nhân từ số điện thoại, tài khoản mạng xã hội.
Tội phạm lừa đảo rất dễ có được các thông tin cơ bản của nạn nhân như địa chỉ nhà, số điện thoại.
Người dân hãy cảnh giác khi nhận các cuộc gọi điện thoại tự.
Nhà nước, cơ quan chức năng, không cài đặt phần mềm, ứng dụng theo yêu cầu của đối tượng.
Khi phát hiện có dấu hiệu lừa đảo, cần báo ngay với cơ quan công an.
Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh cho biết đơn vị vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với 5 cầu thủ của câu lạc bộ Hồng Lĩnh Hà Tĩnh gồm Đinh Thanh Trung, Dương Quang Tuấn, Nguyễn Trung Học, Nguyễn Ngọc Thắng và Nguyễn Văn Trường về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất.
Theo cơ quan điều tra, vào sáng ngày 4 tháng 5, Công an thành phố Hà Tĩnh tiến hành kiểm tra phòng khách sạn Bình Minh ở phường Trần Phú, thành phố Hà Tĩnh đã phát hiện 5 cầu thủ cùng với 5 cô gái đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại đây, công an đã thu giữ các chất ma túy gồm MDMA, ketamin.
Tại cơ quan điều tra, 5 cầu thủ đều khai nhận cùng thống nhất góp tiền mua ma túy và chuẩn bị các dụng cụ đồ vật để sử dụng ma túy.
Cũng với hành vi tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng là Phan Thanh Tài và Bùi Thành Tâm cùng trú tại thị trấn Long Giao, huyện Cẩm Mỹ.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Cẩm Mỹ bắt quả tang Tâm và Tài đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại nhà của Tài ở thị trấn Long Giao, thu giữ một gói ma túy và các dụng cụ đồ vật có liên quan đến việc sử dụng ma túy.
Kiểm tra nhanh thì cả hai đối tượng đều dương tính với chất ma túy, khai nhận đã chung tiền để mua hàng cấm về nhà Tài cùng tổ chức sử dụng.
Hiện cơ quan công an đang điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng.
Liên quan đến vụ việc nam thanh niên đang đi bộ bất ngờ bị đối tượng đi xe máy chém đứt lìa tay.
Vào chiều ngày hôm qua, 14 tháng 5, Công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên cho biết đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Bá Phúc, trú tại thị trấn Mỹ Hào, thị xã Mỹ Hào để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Như tin đã đưa vào dạng sáng ngày 9 tháng 5, khi đang đi bộ trên đường, một thanh niên bất ngờ bị một đối tượng đi xe mô tô dùng hung khí chém đứt lìa tay phải.